Theo dự báo, tình trạng mưa, mưa rất to sẽ kéo dài trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đến ngày 6 tháng 8.
Để bảo đảm công tác tiêu thoát lũ kịp thời, bảo vệ cây trồng và đời sống nhân dân.
Các đơn vị khai thác, quản lý, vận hành các công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh đã và đang chủ động cho tháo.
Tiêu thoát nước đệm tự chảy trên các tuyến kênh tiêu, tập trung tu sửa bảo dưỡng các cống tiêu.
Các cống ngăn lũ, các trạm bơm tiêu úng, các công trình hồ đập.
Tiến hành kiểm tra vận hành thử các trạm bơm tiêu, cống tiêu, cửa ban tràn xả lũ.
Nhằm phát hiện xử lý kịp thời các sự cố phát sinh.
Bảo đảm mọi điều kiện chuẩn bị sẵn sàng cho công tác tiêu thoát nước khi có lũ lụt xảy ra.